Có liên quan đến ổ dịch tại Thượng Lan và các trường hợp tiếp xúc có nguy cơ. Theo báo cáo nhanh của Sở Y tế và Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Việt Yên, đến hết ngày 26 tháng 10, liên quan đến trường hợp F0 Ngô Thị Tê, thường trú tại phường Lĩnh Nam, quận Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Từng đến làm việc tại hợp tác xã Duca. Hiện đã có hai người dân thôn Hạ trở thành F do tiếp xúc với chị Ngô Thị Tê.
Ngành y tế đã xác định nhanh được 24 F1 và trên 160 F2 có liên quan đến trường hợp F Ngô Thị Tê nêu trên.
Ngoài ra, nhiều trường hợp nghi nhiễm covid mười chín thông qua test nhanh.
Theo báo cáo nhanh của Sở Y tế tỉnh Bắc Giang, hai ca mắc covid mười chín cộng đồng vừa phát sinh là NTK.
Sinh năm 1985 và NTT sinh năm 2017, con của bệnh nhân NTK.
Hai f này có địa chỉ tại thôn Hạ, xã Thượng Lan, huyện Việt Yên.
Có yếu tố dịch tễ là tiếp xúc với f ở tổ 2, phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Sau đó về địa phương ngày 17 tháng 10 năm 2021.
Theo đánh giá của Sở Y tế tỉnh Bắc Giang, đây là điểm dịch khá phức tạp.
Liên quan đến nhiều cán bộ huyện, xã, thôn, liên quan đến nhiều trường học, đến nhiều công nhân.
Và các hoạt động tập trung tiếp xúc đông người trong những ngày qua của cả lãnh đạo huyện, xã, thôn.
Đồng thời, việc phát hiện ca f ở Hà Nội chậm là nguồn lây của điểm dịch này nên có nguy cơ lây nhiễm rộng.
Do vậy, cần phải tiếp tục đẩy nhanh xét nghiệm diện rộng cho toàn bộ người dân xã Thượng Lan.
Toàn bộ học sinh, phụ huynh học sinh trường trung học phổ thông số 2 Việt Yên.
Để nhanh chóng thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Tỉnh ủy Bắc Giang ban hành công văn số 759 cvtu về việc khẩn trương triển khai các biện pháp chống dịch.
Liên quan đến trường hợp F tại hợp tác xã Duca, thôn Hạ, xã Thượng Lan, huyện Việt Yên.
Theo đó, Bí thư tỉnh ủy Bắc Giang Dương Văn Thái, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh.
Yêu cầu Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch covid mười chín tỉnh khẩn trương chỉ đạo lực lượng y tế, công an, quân sự.
Thông tin và Truyền thông hỗ trợ huyện Việt Yên triển khai thần tốc công tác điều tra, truy vết.
Xét nghiệm các trường hợp có liên quan đến các trường hợp f nêu trên.
Tuyệt đối không được bỏ sót, bỏ lọt bất cứ trường hợp nào.
Đặc biệt lưu ý nếu có các trường hợp tiếp xúc là chủ nhà trọ, công nhân làm việc tại các khu cụm công nghiệp.
Giám đốc Sở Y tế Bắc Giang, ông Từ Quốc Hiệu cho biết, tỉnh đang thực hiện phong tỏa tạm thời xã Thượng Lan.
Để lấy mẫu xét nghiệm. Với thôn Hạ của xã này thì tiến hành cách ly hoàn toàn và thời gian kéo dài hơn.
Về lực lượng y tế, ông Hiệu cho hay, huyện Việt Yên vẫn đang đảm đương được.
Chưa cần chi viện thêm người từ địa phương khác sang.
Theo công bố về cấp độ dịch tại Bắc Giang vào sáng ngày 27 tháng 10.
Toàn tỉnh Bắc Giang đang là vùng xanh, cấp độ 1, nguy cơ thấp.
Riêng xã Thượng Lan là vùng cam cấp độ 3 nguy cơ cao.